Từ ngày 1 tháng 7, Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ chính thức triển khai giai đoạn 2 Tổng điều tra kinh tế 2000.
Thu thập thông tin số liệu của khối tôn giáo tín ngưỡng và hộ sản xuất kinh doanh cá thể.
Diễn ra 5 năm một lần, đây là cuộc điều tra số liệu có ý nghĩa quan trọng nhằm đánh giá toàn diện thực trạng.
Và xu hướng phát triển kinh tế xã hội của đất nước, làm cơ sở đánh giá tình hình.
Xây dựng kế hoạch chính sách phát triển kinh tế xã hội của Đảng và Nhà nước.
Hộ sản xuất của ông Hoàng Duy Thắng ở xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Đã có 27 năm làm nghề sản xuất kinh doanh bánh cáy.
Dù hoạt động sản xuất được duy trì, song hộ sản xuất còn gặp rất nhiều khó khăn như vốn, đầu ra cho sản phẩm.
Là một trong những đối tượng của Tổng điều tra kinh tế 2014.
Hộ sản xuất này rất kỳ vọng vào kết quả từ cuộc tổng điều tra.
Trước nay chúng tôi làm nghề thì chủ yếu là do tự phát, tự lo và tự bươn chải.
Thế nhưng mà nhân cái dịp hôm nọ tôi có thấy các bạn điều tra viên đến cũng có hỏi một số cơ sở thì tôi nghĩ hoan nghênh cái việc này.
Bởi vì tôi nghĩ là chính quyền và chính phủ sẽ có cái việc nắm vững được cái nhu cầu.
Rồi cái khó khăn của những hộ kinh doanh cá thể thì sẽ có những chính sách hợp lý.
Để cho các hộ chúng tôi được phát triển mạnh hơn.
Hiện cả nước có khoảng 5 triệu hộ kinh doanh cá thể.
Đóng góp từ 11 tới 13% vào tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, hoạt động sản xuất của phần đông các hộ.
Còn gặp nhiều khó khăn và chưa nhận được nhiều chính sách hỗ trợ.
Chính vì vậy, tổng điều tra kinh tế năm 2017 sẽ đánh giá toàn diện thực trạng khu vực kinh tế này.
Qua đó hỗ trợ việc xây dựng các chính sách trong thời gian tới.
Đối với cơ sở cá thể thì là cái nhóm mà thông tin quan trọng nhất.
Đó là nhóm thông tin về lao động, thu nhập và kết quả sản xuất kinh doanh của cơ sở cá thể.
Thì ta sẽ đánh giá được cái thứ nhất là sự đóng góp của khu vực cá thể như thế nào.
Vấn đề thứ hai là việc giải quyết.
Số lao động trong nông thôn và trong các cái như thế nào.
Để giảm bớt cái sức ép đối với xã hội.
Bên cạnh các hộ kinh doanh cá thể, trong giai đoạn 2 kể từ ngày 1 tháng 7.
Tổng điều tra kinh tế 2017 sẽ thực hiện thu thập thông tin.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng được nhà nước công nhận.
Như vậy với hai giai đoạn, Tổng điều tra kinh tế 2017 được thực hiện trên phạm vi cả nước.
Đối với các loại đơn vị điều tra thuộc tất cả các loại hình kinh tế, các ngành kinh tế.
Cho nên qua tổng kiểm tra này chúng tôi xác định là chúng tôi sẽ xác định là quy mô kinh tế.
Và đến năm 2018 chúng tôi tính toán và báo cáo với chính phủ.
Điều chỉnh lại quy mô của nền kinh tế và một loạt các chỉ tiêu kinh tế vĩ mô khác có liên quan.
Tổng điều tra kinh tế 2017 được thực hiện theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2019.
Thu thập thông tin của khối doanh nghiệp và hành chính sự nghiệp.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ tháng 7 năm 2017.
Thu thập thông tin của khối tôn giáo tín ngưỡng và hộ sản xuất kinh doanh cá thể.
Dự kiến kết quả sơ bộ của cuộc tổng điều tra sẽ được công bố vào tháng 12 năm 2017.